Chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Hôm nay thứ sáu ngày mùng 7 tháng 9, chương trình sẽ

Hạt nhân trong việc kết nối logistics tiểu vùng sông Mekong. Trong phần tin quốc tế, EU gia hạn trừng phạt Nga. Facebook xây dựng trung tâm dữ liệu đầu tiên tại châu Á.
Thưa các đồng chí, quý vị và các bạn, như chúng tôi đã đưa tin, trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Liên bang Nga.
30 chiều ngày 6 tháng 9 theo giờ địa phương, tức 17 giờ 30 phút cùng ngày theo giờ Việt Nam.
Tại thành phố Sochi, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gặp hẹp và hội đàm với Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin.
Tổng thống Vladimir Putin nhiệt liệt chào mừng và đánh giá cao chuyến thăm chính thức Liên bang Nga của.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và khẳng định Nga luôn coi Việt Nam là đối tác quan trọng hàng đầu tại khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Tin tưởng chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sẽ là một dấu mốc quan trọng.
Tạo xung lực mới cho quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ vui mừng sang thăm lại Liên bang Nga.
Cảm ơn về sự đón tiếp trọng thị, thân tình mà Tổng thống, Chính phủ và nhân dân Nga.
Đã dành cho Tổng Bí thư và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Khẳng định chủ trương nhất quán của Việt Nam.
Coi Nga là một trong những đối tác quan trọng và tin cậy hàng đầu của Việt Nam.
Trong không khí hữu nghị, tin cậy cao và hiểu biết lẫn nhau.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin.
Đã tập trung trao đổi về các phương hướng và biện pháp lớn nhằm tạo xung lực mới.
Thúc đẩy hợp tác song phương trên các lĩnh vực.
Đưa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga.
Ngày càng đi vào chiều sâu và hiệu quả.
Hai bên nhất trí cùng phối hợp tổ chức thành công năm Nga tại Việt Nam.
Và năm Việt Nam tại Nga nhân dịp hai nước kỷ niệm 25 năm ký hiệp ước.
Về những nguyên tắc cơ bản của quan hệ hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga.
Trong năm 2019 và kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm 2020.
Về hợp tác kinh tế thương mại, hai bên nhất trí thúc đẩy triển khai hiệu quả.
Các dự án đầu tư ưu tiên tại hai nước, tạo điều kiện cho hàng hóa của cả hai bên.
Thâm nhập thị trường của nhau để nâng cao kim ngạch thương mại song phương.
Tiếp tục hợp tác chặt chẽ, hiệu quả trên các lĩnh vực quan trọng khác.
Hai nhà lãnh đạo chia sẻ quan điểm về một số vấn đề quốc tế, khu vực cùng quan tâm.
Và đánh giá cao những đóng góp quan trọng của cộng đồng người Việt Nam tại Nga.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cảm ơn lãnh đạo và các cơ quan chức năng của Nga.
Đã hỗ trợ, tạo điều kiện cho cộng đồng người Việt Nam tại Nga thời gian qua.
Đề nghị Nga tiếp tục tạo điều kiện cho cộng đồng người Việt Nam làm việc.
Và sinh sống ổn định, lâu dài, góp phần củng cố quan hệ hữu nghị truyền thống.
Giữa nhân dân hai nước.
Tại hội đàm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã trân trọng mời Tổng thống Nga.
Sang thăm lại Việt Nam trong năm 2019.
Tổng thống Vladimir Putin cảm ơn và vui vẻ nhận lời mời.
Để bảo đảm an ninh an toàn và giao thông thông suốt trong thời gian diễn ra các hoạt động.
Của Hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN.
WEF ASEAN 2018 trên địa bàn thủ đô, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Đã lên phương án phân luồng giao thông và tổ chức hướng đi cho các loại phương tiện.
Trong thời gian diễn ra các hoạt động của WEF ASEAN 2018 từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 9.
Theo đó, ba khung giờ từ 6 giờ đến 9 giờ, 11 giờ đến 14 giờ 30 phút và 16 giờ đến 18 giờ.
Các ngày mùng 10 đến 14 tháng 9.
Sẽ hạn chế ô tô chở hàng có khối lượng hàng hóa từ 500 kg trở lên, ô tô chở khách từ 25 chỗ trở lên.
Taxi, ô tô cá nhân hoạt động trên một số tuyến đường cụ thể như sau.
Đường Phạm Hùng, đoạn từ Dương Đình Nghệ đến Trần Duy Hưng, đường gom phía bên trái và đường gom phía bên phải.
Đại lộ Thăng Long, đoạn từ Trần Duy Hưng đến Lê Quang Đạo, đường Đỗ Đức Dục, Miếu Đầm, Trần Duy Hưng.
Nguyễn Trí Thanh, Lê Quang Đạo, Lê Đức Thọ.
Công an thành phố Hà Nội yêu cầu tất cả phương tiện phải nghiêm chỉnh chấp hành luật giao thông đường bộ.
Khi gặp xe được quyền ưu tiên đang phát tín hiệu ưu tiên đi làm nhiệm vụ, người điều khiển phương tiện phải khẩn trương.
Nhường đường, đi sát vào lề bên phải chiều đi và dừng hẳn lại.
Để nâng cao ý thức chấp hành pháp luật cho người dân, Công an tp Hồ Chí Minh đã thực hiện đo nồng độ cồn.
Theo kinh nghiệm quốc tế, đối với những người tham gia điều khiển các phương tiện giao thông.
Đây là một phương pháp mới đã nhận được đồng tình rất cao của người dân.
Mô hình kiểm tra nồng độ cồn theo kinh nghiệm quốc tế hiện nay được Công an thành phố triển khai ở tất cả các đơn vị.
Đây là mô hình kiểm soát nồng độ cồn được tiến hành tại các trạm cảnh sát giao thông hoặc tại một điểm trên đường.
Nhưng phải đảm bảo thuận lợi cho việc tổ chức triển khai kiểm soát, xử lý vi phạm và không gây ủng tắc giao thông.
Kiểm tra nồng độ cồn theo kinh nghiệm quốc tế, tạo sự thoải mái cho người tham gia giao thông.
Kiểm tra nồng độ cồn trên quốc tế thì kiểm tra rất là nhanh và chính xác các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Chúng tôi tập trung xử lý cái này đạt hiệu quả rất cao và tạo tiếng vang trên địa bàn thành phố.
Với quy trình mới này, lái xe ô tô từ 12 chỗ trở xuống và xe tải từ 3,5 tấn trở xuống vẫn ngồi trên xe để test nhanh.
Thông qua việc nói chuyện thông thường để xác định có sử dụng rượu bia hay không.
Nếu không vi phạm, cảnh sát giao thông sẽ.
Nói lời xin lỗi và cảm ơn rồi hướng dẫn người dân đi tiếp.
Cái lợi ích thứ nhất của đo nồng độ cồn quốc tế này là nó là an toàn cho cán bộ chiến sĩ khi tham gia làm công tác ngoài đường.
Và thứ hai là nó tạo tâm lý thoải mái cho người vi phạm lúc mà đi vào kiểm tra nồng độ cồn, người ta không có bị khó chịu.
Tôi thấy kiểm tra này là rất là tốt. Mấy anh nên kiểm tra thường xuyên để cho lấy cái an toàn giao thông trên đường cho cánh tài xế của tôi.
Tôi thấy phương tiện mà theo tiêu chuẩn quốc tế là rất hay, hiệu quả.
Thì mọi người không bị lây, nó bị gì đó truyền bệnh.
Thấy anh đây kiểm tra nồng độ cồn vậy thì rất tiện cho tụi em.
Chỉ là tấp xe vô rồi ngồi tại chỗ và miễn thổi thì có ai có lỗi thì xuống giải quyết, còn không có thì đi luôn.
Là em làm không có mất thời gian nhiều.
Nếu phát hiện có vi phạm quy định về nồng độ cồn, cảnh sát giao thông sẽ đưa người lái xe vào khu vực xử lý.
Kiểm tra giấy tờ và dùng máy đo nồng độ cồn ở chế độ đo định lượng có ống thổi để kiểm tra.
Xác định mức độ vi phạm, lập biên bản xử lý theo quy định.
Trong hai ngày mùng 5 và mùng 6 tháng 9 tại thủ đô Bangkok của Thái Lan.
Hội nghị quốc tế Logistics về lĩnh vực vận tải thuộc tiểu vùng sông Mekong năm hai nghìn.
Do Cục Hội nghị và Triển lãm, Văn phòng Thủ tướng Chính phủ Thái Lan phối hợp với Hiệp hội Vận tải Tiểu vùng sông Mekong tổ chức.
Nhằm xây dựng, kết nối và nâng cao mối liên kết về logistics, về lĩnh vực giao thông vận tải.
Đường không, đường bộ và đường thủy giữa 6 nước thuộc tiểu vùng sông Mekong, Việt Nam, Thái Lan, Lào, Campuchia, Myanmar và tỉnh Vân Nam của Trung Quốc.
Việc hợp tác mạng lưới logistics về lĩnh vực giao thông vận tải giữa các quốc gia thuộc tiểu vùng sông Mekong.
Sẽ tạo ra lợi ích cho ba hành lang kinh tế của các nước.
Theo các chuyên gia thì đây sẽ là con đường kinh tế và du lịch mà Việt Nam đóng vai trò như một mắt xích quan trọng.
Kết nối các quốc gia trong khu vực sông Mekong với nhau và thông qua Việt Nam.
Các nước tiểu vùng sông Mekong có thể kết nối với các nước trong khu vực Đông Nam Á, Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Australia.
Các đại biểu đã đi thăm cảng nước sâu Chimbalang, sân bay quốc tế Utapao và công viên công nghệ tại Thái Lan.
Dự kiến sau khi hoàn thành, hệ thống đường biển vận tải và du lịch sẽ kết nối cảng biển Chimbalang của Thái Lan.
Với Sihanoukville của Campuchia và hệ thống cảng biển Thành phố Hồ Chí Minh.
Sân bay quốc tế Utapao Thái Lan sẽ kết nối với sân bay Nha Trang, Phú Quốc và Tân Sơn Nhất.
Của Thành phố Hồ Chí Minh và Thành phố Hồ Chí Minh sẽ là hạt nhân quan trọng của dự án này.
Nhân kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Pháp, 56 năm ngày thành lập Cục Văn thư Lưu trữ Nhà nước, Bộ Nội vụ.
Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 1, Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước tổ chức triển lãm tài liệu lưu trữ chủ đề Hoài niệm Hà Nội phố.
Hơn 130 tài liệu hình ảnh, bản đồ quý hiếm được trưng bày tại triển lãm tái hiện cuộc sống sinh hoạt, văn hóa, tôn giáo của người dân khu phố cổ.
Nơi lưu giữ những dấu ấn đậm nét Hà Nội 36 phố phường.
Tất cả các công trình đều mang đậm phong cách kiến trúc Á Âu thời Pháp thuộc.
Với bề dày lịch sử hơn nghìn năm, Thăng Long xưa và Hà Nội ngày nay luôn là trung tâm chính trị, kinh tế, văn hóa và giáo dục lớn nhất cả nước.
Là biểu tượng cho các giá trị văn hóa của dân tộc và là niềm tự hào của mỗi người con Việt Nam.
Triển lãm giúp người xem có cái nhìn tổng quát về một quá trình lịch sử đất và người Thăng Long, Hà Nội.
Triển lãm sẽ diễn ra từ ngày hôm nay đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2018 tại Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 1 Hà Nội.
Nhân kỷ niệm 73 năm thành lập 1945-2018, Thông tấn xã Việt Nam tổ chức phát động giải ảnh báo chí Khoảnh khắc vàng lần thứ 5.
Qua 4 lần tổ chức, giải đã quy tụ hàng trăm nhà báo, nhà nhiếp ảnh từ mọi miền đất nước với hàng ngàn tác phẩm ảnh báo chí dự thi có chất lượng, sức lan tỏa và lay động dư luận.
Khoảnh khắc vàng là sân chơi lớn cho các nhà báo, nhà nhiếp ảnh thể hiện kỹ năng nghiệp vụ cũng như góc nhìn của mình thông qua tác phẩm ảnh báo chí.
Nhằm phản ánh mọi mặt đời sống chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội, khoa học kỹ thuật, thể thao cùng những sự kiện thời sự của đất nước trên khắp mọi nẻo đường.
Tác nghiệp. Sau 4 lần tổ chức, có sự phối hợp với Hội nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam, đây là năm đầu tiên Thông tấn xã Việt Nam độc lập tổ chức giải ảnh báo chí Khoảnh khắc vàng.
Điều đặc biệt, năm nay ban tổ chức có phần dự thi riêng cho ảnh chụp bằng điện thoại di động.
Thời gian nhận tác phẩm bắt đầu từ ngày 6 tháng 9 năm 2018 đến ngày 30 tháng 11 năm 2018.
Năm nay, ban tổ chức chỉ nhận file ảnh qua email hoặc trang web khoảnhkhắcvàng.vnanet.vn.
Với đầy đủ thông tin cá nhân. Mọi thông tin chi tiết về giải cũng được cập nhật tại trang web này.
Kết thúc giải, ban tổ chức sẽ trao thưởng cho các tác phẩm xuất sắc theo các hạng mục: giải thưởng cho ảnh đơn và giải thưởng cho phóng sự ảnh, nhóm ảnh, giải thưởng cho ảnh chụp bằng điện thoại di động.
Lễ tổng kết và trao giải dự kiến diễn ra vào tháng 12 năm 2015.
Vừa qua tại trường Đại học Việt Nhật, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Bộ trưởng Bộ Người tiêu dùng Nhật Bản Teru Fukui đã có bài giảng đặc biệt dành cho các học viên, sinh viên về tiêu thụ có tính đạo đức đối với sự phát triển bền vững của xã hội.
Đây là hoạt động có ý nghĩa hướng tới kỷ niệm 45 năm mối quan hệ ngoại giao giữa hai nước Việt Nam Nhật Bản.
Theo bài giảng của ngài Bộ trưởng Nhật Bản Teru Fukui, tiêu thụ có tính đạo đức là hành vi tiêu dùng được đặt dưới góc nhìn xem xét tới cộng đồng trong cuộc sống.
Qua đó người tiêu dùng tự mình xem xét các vấn đề.
Có tính xã hội cho chính bản thân mỗi người trong xã hội và tiến hành các hoạt động tiêu thụ dựa trên quan điểm mang lại lợi ích công bằng cho xã hội.
Thông qua đó nhằm nâng cao ý thức của người tiêu dùng về hành vi tiêu dùng sản phẩm hàng ngày, nâng cao trách nhiệm xã hội của các doanh nghiệp trong sản xuất hàng hóa và phát triển địa phương dưới góc nhìn xem xét nhân quyền và môi trường.
Tổ chức tại Hà Nội. Tại buổi tọa đàm, đại diện lãnh đạo Bộ Công Thương khẳng định người dân và dư luận không nên quá lo lắng trước những thông tin sai lệch về nguy cơ vỡ đập của các hồ chứa thủy điện trong thời gian vừa qua.
Bộ Công Thương lý giải các hồ chứa thủy điện lớn do đơn vị này đang vận hành và quản lý như Hòa Bình, Sơn La, Lai Châu vẫn được bảo đảm an toàn và nằm hoàn toàn trong giới hạn kỹ thuật trước những tác động bất thường của thiên tai như đã diễn ra từ trước tới nay.
Tuy nhiên, theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, điều đáng lo ngại hiện nay là cả nước vẫn còn khoảng 1.200 hồ chứa nhỏ đã được xây dựng cách đây từ 50 năm và do các địa phương quản lý.
Do đó, để tăng cường khả năng ứng phó trước thiên tai, mưa lũ, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề xuất các địa phương và chính phủ sớm bố trí kinh phí cũng như triển khai nhanh các công tác duy tu, sửa chữa trong thời gian tới.
Thưa quý vị, từ tháng 5 vừa qua, ngành nông nghiệp tỉnh Hưng Yên đã ra công văn yêu cầu các bến, bãi tập kết vật liệu phải di rời để bảo đảm hành lang thoát lũ trong mùa mưa bão.
Đồng thời đề nghị chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng thắt chặt quản lý vấn đề vận chuyển quá tải trên các tuyến đê.
Thế nhưng vài tháng qua, tình trạng tập kết vật liệu vẫn tiếp diễn, các chuyến xe quá tải vẫn di chuyển trên đê, ảnh hưởng tới an toàn đê điều.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự, mời quý vị theo dõi.
Những bãi tập kết cát vẫn tồn tại bất chấp quy định tạm dừng hoạt động và di rời của chính quyền Hưng Yên.
Theo quy định, từ thời điểm bắt đầu mùa mưa bão là ngày 1 tháng 5 năm 2018, các bến bãi tập kết vật liệu xây dựng ngoài đê cần phải di rời để bảo đảm hành lang thoát lũ.
Thế nhưng có vẻ những quy định này chỉ là trên giấy tờ.
Tinh thần của tôi là tôi không nắm được cái chuyện.
Di rời, tôi chỉ hàng năm là tôi chỉ biết được là đến mùa nước lũ là tất cả các bãi đều phải hạ độ cao.
Thế thôi, chứ còn tinh thần di rời thì tôi lại không nắm được đâu.
Các anh thông cảm như thế.
Tình trạng này diễn ra tại nhiều xã dọc tuyến đê sông Hồng, sông Luộc thuộc địa bàn các huyện Khoái Châu, Kim Động, Tiên Lữ và thành phố Hưng Yên.
Để vận chuyển vật liệu từ những bến bãi này, mỗi ngày hàng trăm chuyến xe quá khổ, quá tải.
Vẫn chạy trên các tuyến đê, như tại tuyến đê 378 sông Luộc, đoạn đi qua xã Hải Triều, huyện Tiên Lữ là một ví dụ.
Các xe chở vật liệu từ bến bãi thuộc cảng Triều Dương ngày ngày đang cày nát tuyến đê.
Nhiều điểm sạt lở nghiêm trọng, ảnh hưởng đến an toàn đê điều.
Thế nhưng câu trả lời của chính quyền địa phương thì lại hoàn toàn khác.
Về phía địa phương thì anh em tôi cương quyết nếu như các cái bến bãi này không nằm trong quy hoạch.
Thì kiên quyết xóa bỏ, không cho phép hoạt động.
Còn các cái bến bãi mà được phép hoạt động, được có phép thì cũng yêu cầu dừng trong cái hoạt động trong cái thời điểm mùa mưa bão.
Ủy ban huyện cũng đã chỉ đạo công an huyện sẽ kiên quyết xử lý tất cả các trường hợp xe quá khổ quá tải chạy trên đê.
Đặc biệt là theo kế hoạch của huyện thì từ ngày 15 tháng 5 thì chúng tôi triển khai công tác tuần tra.
Là tất cả những cái hiện tượng vi phạm sẽ được xử lý.
Một chuyến xe như thế này có thể chở khoảng 20 khối cát, tương đương tải trọng 25 đến 30 tấn hàng.
Cộng thêm tải trọng của xe là 17 tấn, khiến tổng tải trọng lên tới trên 40 tấn.
Trong khi quy định tải trọng tại các tuyến đê này đều chỉ cho phép giới hạn là 10 tấn.
Tuy nhiên, các xe quá tải này vẫn ngang nhiên hoạt động suốt thời gian dài.
Nếu đối với phương tiện trên tuyến đê của địa bàn huyện Tiên Lữ thì do công an.
Huyện Tiên Lữ tuần tra kiểm soát và đảm bảo trên tuyến này.
Thì chúng tôi cũng sẽ tham mưu giám đốc công an tỉnh.
Sẽ có lực lượng thường xuyên phối hợp với lại công an huyện Tiên Lữ để tăng cường cái việc kiểm tra xử lý.
Và cũng sẽ là xử lý nghiêm nếu cán bộ chiến sĩ nào, tổ đội nào.
Mà có hành vi bao che, dung túng cho cái việc các phương tiện chở hàng quá khổ quá tải tham gia giao thông trên đường.
Trong khi đó, lực lượng cảnh sát giao thông lại tỏ vẻ bất lực trong việc ngăn chặn các hành vi vi phạm này.
Điều này đặt ra dấu hỏi lớn về vấn đề trách nhiệm xử lý của đơn vị này.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng Việt Nam vừa gửi tới huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa 10 tấn gạo.
Nhằm chia sẻ khó khăn với nhân dân trên địa bàn huyện vùng cao biên giới này trong đợt lũ vừa qua.
Một tuần qua.
Bộ đội biên phòng luôn sát cánh đồng hành cùng đồng bào vùng thượng du Thanh Hóa.
Ứng phó khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Không chỉ tiếp tục bố trí nơi ăn trốn ở cho gần 200 nhân khẩu bị đổ nhà do mưa lũ.
Hiện các đơn vị bộ đội biên phòng huyện Mường Lát tiếp tục đồng hành cùng đồng bào các dân tộc thiểu số huyện Mường Lát.
Khắc phục hậu quả thiên tai, dần ổn định cuộc sống.
Chia sẻ thiệt hại mất mát do mưa lũ gây ra với người dân Thanh Hóa nói chung, huyện Mường Lát nói riêng.
Đảng ủy Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã trao tặng nhân dân huyện Mường Lát 10 tấn gạo, 25 tấn xăng dầu.
Cho các đơn vị thuộc Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa làm nhiệm vụ hỗ trợ nhân dân ứng phó, hạn chế thiệt hại do thiên tai gây ra.
Sau cơn bão số 3 và số 4, nhiều tuyến đường của huyện vùng cao Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An bị sạt lở hư hỏng nghiêm trọng.
Mặc dù huyện Kỳ Sơn đã tích cực khắc phục sự cố sau mưa lũ.
Tuy nhiên, sự tàn phá của đợt lũ vừa qua vô cùng nặng nề, không thể khắc phục một sớm một chiều.
Đồng nghĩa với việc đã gây rất nhiều khó khăn cho việc bắt đầu năm học mới của thầy và trò tại huyện vùng cao Kỳ Sơn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Qua hai đợt ảnh hưởng của mưa bão số 3 và số 4 vừa qua, trường tiểu học Mường Ải bị thiệt hại nặng, ước tính thiệt hại hơn 1 tỷ đồng.
Năm học 2018-2019, trường tiểu học Mường Ải có 291 học sinh và 37 giáo viên, nhân viên.
Để ngày khai giảng diễn ra đúng kế hoạch, Đảng bộ, chính quyền xã Mường Ải, các thầy cô, các chiến sĩ quân đội cùng người dân địa phương.
Đã nỗ lực khắc phục hậu quả mưa lũ, dọn dẹp vệ sinh trường lớp để đón học sinh. Trong hai cái cơn.

Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.